Tình trạng quá tải hạ tầng thu gom nước thải ven biển đã khiến cho nước thải chảy tràn, gây ô nhiễm biển thời gian qua, nhưng vẫn chưa được chính quyền thành phố Đà Nẵng xử lý.
Tình trạng này ngày càng trở nên nghiêm trọng khi các công trình xây dựng trở thành một trong những tác nhân gây quá tải hệ thống nước thoát nước và bãi biển du lịch Đà Nẵng đang tiếp tục phải gánh chịu sự ô nhiễm này.
Đây là hình ảnh được người dân ghi lại trong những ngày gần đây. Mặc dù thời tiết ở thành phố Đà Nẵng không có mưa, nhưng nước thải vẫn chảy tràn ra biển.
Truy tìm nguyên nhân, cơ quan chức năng đã phát hiện 4 ống xả nước từ công trình xây dựng do tập đoàn Kim Long Nam làm chủ đầu tư đã lén lút xả thải ra môi trường. Phát hiện là công ty Kim Long Nam có xả nước thải vào cái hệ thống thoát mưa là tại cái bốn cái ống.
Đây không phải là lần đầu tiên tình trạng xả thải như thế này xảy ra tại biển Đà Nẵng.
Trước đó, cơ quan chức năng đã từng phát hiện và xử phạt đến 3 công trình xây dựng có hành vi tương tự.
Theo công ty thoát và xử lý nước thải Đà Nẵng, việc này cần phải được ngăn chặn bởi hệ thống xử lý nước thải ven biển của thành phố Đà Nẵng đã vượt công suất gấp 2 lần.
Công suất thiết kế của trạm là hơn khoảng 15.600 khối ngày đêm.
Nhưng mà hiện tại đây thì trạm đã thu gom hơn 33.000 khối ngày đêm rồi, đã vượt quá công suất thiết kế ban đầu.
Ngũ Hành Sơn và Sơn Trà đó là hệ thống thu gom nó quá tải rồi.
Cho nên nếu như anh bơm tiếp nữa thì nó là anh lại góp phần là tăng thêm cái quá tải thì nước thải nó sẽ ra biển.
Do đó là đề nghị các cái đơn vị mà thi công là phải có cái giải pháp.
Để xử lý tình trạng này, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có chủ trương.
Xử phạt kịch khung các công trình vi phạm. Thế nhưng hàng loạt.

đang có tình trạng sả thải tương tự quỹ bảo quyết đoán giải pháp và thông tin các tầng tiền